Sau khi bắt giữ nhóm cưỡng đoạt tài sản cho vay nặng lãi trong 2 ngày qua.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã mở rộng điều tra phát hiện thêm 6 nhóm cho vay nặng lãi khác.
Với số tiền cho vay hàng tỷ đồng.
Vừa qua, đối tượng Mai Huy Long, 23 tuổi, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã đến nhà bà Lê Thị Lài, 57 tuổi, ở xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành đòi nợ.
Tuy nhiên do chưa có tiền trả, đối tượng Mai Huy Long đã đánh bà Lài gây thương tích.

Bước đầu làm rõ.
sẽ có thể giúp đỡ bà lai
Công an huyện Nghĩa Hành tập trung điều tra mở rộng làm rõ.
Nhóm cho vay nặng lãi khác hoạt động hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Với trên 200 người vay tiền, với số tiền vay hàng tỷ đồng.
Qua khám xét, công an huyện thu giữ hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tờ rơi quảng cáo cho vay, bình sơn xịt nhà con nợ.

qua khám xét công an huyện nghĩa hành tập trung điều tra mở rộng làm rõ sẽ có thể giúp đỡ bà lai
Lợi dụng nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao.
Các đối tượng cho vay nặng lãi tiếp cận người dân để thực hiện hành vi trái pháp luật.
Người dân cần cảnh giác với các đối tượng trên.